Ngày 4 tháng 11, Công an tỉnh Nghệ An cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án tổ chức môi giới người trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép để điều tra làm rõ theo quy định.
Công an tỉnh Nghệ An cũng đã bắt giữ 8 đối tượng liên quan trong đường dây này.
Sở Ngoại vụ Nghệ An cũng đã công khai số điện thoại di động của lãnh đạo sở, khuyến khích các tổ chức cá nhân.
Nếu có thông tin liên quan về vụ việc, liên hệ báo cáo với cơ quan chức năng cùng chính quyền địa phương.
Sở Ngoại vụ để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần trợ giúp hoặc làm thủ tục bảo hộ công dân theo đúng quy định.